Vào đêm ngày hôm qua, một loạt vụ nổ lớn đã làm rung chuyển thành phố Abin miền Bắc của Iraq.
Ít phút sau đó, thì lực lượng vệ binh cách mạng Hồi giáo Iran IRGC đã ra tuyên bố khẳng định.
Đã thực hiện cuộc tấn công bằng máy bay không người lái nhằm vào trung tâm đầu não.
Của cơ quan tình báo Mossad của Israel tại Abin.
Theo tuyên bố, cuộc tấn công nhằm đáp trả các động thái gần đây của Israel.
Cũng như việc một số thành viên trong trục kháng chiến chống Israel bị sát hại.
Trong khi đó, một số nguồn tin khu vực cho biết là đã xảy ra 6 tiếng nổ lớn liên tiếp.
Bên trong thành phố thủ phủ của khu vực người quốc ở miền bắc của Iraq.
Trong cuộc tấn công bằng tên lửa tầm xa và máy bay không người lái xuất phát từ phía lãnh thổ Iran.
Thông tin sơ bộ cuộc tấn công đã khiến ít nhất 5 người thiệt mạng và 5 người bị thương.
Tất cả nạn nhân đều là dân thường và vụ tấn công khiến hoạt động hàng không.
Tại sân bay Arbil bị gián đoạn trong ít giờ đồng hồ.
Đáng chú ý là một nguồn tin người quốc cho biết cuộc tập kích tên lửa dường như nhằm vào trụ sở.
Cơ quan lãnh sự mới của Mỹ đang được xây dựng tại tỉnh Arbin.
Tuy nhiên, phía Mỹ phủ nhận thông tin này và cho biết các lợi ích của Mỹ tại Abin không bị tổn thất nào.
Một số nhà phân tích khu vực lo ngại vụ việc tại Arbin có thể làm gia tăng căng thẳng.
Tại khu vực Trung Đông trong bối cảnh chiến sự đang diễn biến phức tạp.
Đồng thời ở cả dải Gaza, dọc biên giới giữa Israel và Liban và trên Biển Đỏ.
Cũng trong ngày 15 tháng 1 thì lực lượng.
Israel đã bắn phá các mục tiêu trên khắp Gaza trước thông báo dự kiến của Hamas.
Về số phận của ba con tin Israel trong một video clip trước đó.
Các cuộc không kích này đã khiến ít nhất 12 người Palestine thiệt mạng.
Theo các nguồn tin, toàn bộ khu phố nơi có trại tị nạn Al-Nuseirat đã bị phá hủy.
Trong các cuộc tấn công bằng xe tăng của Israel.
Trong khi đó, quân đội Israel cho biết đã tiêu diệt hai chiến binh Palestine.
Trong một cuộc không kích ở Khan Yunis.
Đồng thời đột kích vào một trung tâm chỉ huy của Hamas ở thành phố đó.
Và tấn công hai kho vũ khí.
Ba con tin Israel bị bắt giữ ở Gaza nằm trong số khoảng 240 người.
Bị lực lượng Hamas bắt giữ trong một cuộc tấn công bất ngờ.
Xuyên biên giới vào miền nam của Israel vào ngày 7 tháng 10 năm 2023.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres đã một lần nữa lên án.
Những hành động gây tổn hại đến dân thường Palestine.
Đồng thời nhấn mạnh sự cần thiết của một lệnh ngừng bắn nhân đạo.
Tại vùng lãnh thổ Gaza đang chìm trong xung đột.
Phát biểu nhân 100 ngày nổ ra vòng xoáy xung đột mới giữa Israel.
Và phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine.
Tổng thư ký Antonio Guterres nêu rõ cần phải thiết lập các điều kiện cơ bản.
Để tạo điều kiện cho việc cung cấp một cách an toàn và toàn diện.
Hàng viện trợ tới người dân ở dải Gaza.
Nhấn mạnh chỉ có một lệnh ngừng bắn nhân đạo mới ngăn chặn được cuộc khủng hoảng leo thang.
Không có gì có thể diễn tả được những khó khăn mà người dân Palestine đang phải chịu đựng.
Tình trạng nhân đạo tại dải Gaza còn dưới cả mức tồi tệ.
Không có nơi nào ở đây an toàn.
Liên Hợp Quốc không thể vận chuyển hàng viện trợ vào dải Gaza nếu những vụ tấn công vẫn liên tiếp diễn ra.
Điều này đe dọa tính mạng của cả bên vận chuyển và những người dân trong khu vực.
Người đứng đầu Liên Hợp Quốc cũng yêu cầu trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện.
Cho các con tin bị bắt giữ trong vụ tấn công của lực lượng Hamas.
Nhằm vào Israel ngày 7 tháng 10 năm 2023 và kêu gọi mở một cuộc điều tra toàn diện.
Cuộc xung đột kể từ ngày 7 tháng 10 đã cướp đi sinh mạng của hàng nghìn người.
Trong khi nhiều người vẫn đang bị giữ làm con tin.
Một lần nữa, tôi kêu gọi các nỗ lực hòa giải và thả con tin vô điều kiện.
Ít nhất, những người này cần phải được đối xử nhân đạo và Ủy ban Chữ thập đỏ quốc tế.
Cần có quyền thăm hỏi và hỗ trợ họ.
Bình luận về chiến dịch quân sự của Israel ở dải Gaza, Tổng thư ký Antonio Guterres lưu ý rằng.
Các cuộc tấn công dữ dội đã dẫn tới sự hủy diệt hàng loạt.
Và tỷ lệ dân thường thiệt mạng cao chưa từng thấy trong nhiệm kỳ của ông.
Tổng thư ký Guterres khẳng định không có gì có thể biện minh cho hành động trừng phạt tập thể.
Đối với người dân Palestine và tình hình nhân đạo ở Gaza là không thể diễn tả bằng lời.
Vào tối qua rạng sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính và phu nhân.
Cùng đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã rời Hà Nội lên đường tham dự hội nghị thường niên.
Lần thứ 54 của Diễn đàn Kinh tế Thế giới tại Davos, WEF Davos 2024.
Thăm chính thức Hungary và Romania từ ngày 16 đến ngày 23 tháng 1 năm 2024.
Hội nghị năm nay có sự tham gia của hơn 2.800 nhà lãnh đạo và đại diện đến từ nhiều châu lục và ngành nghề.
Nhằm thúc đẩy đối thoại, tăng cường hợp tác trước những thách thức toàn cầu quan trọng.
Hội nghị WEF Davos 2024 diễn ra từ ngày 15 đến ngày 19 tháng 1 năm 2024 với chủ đề Tái thiết lòng tin.
Chủ đề này của diễn đàn một lần nữa nhấn mạnh tầm quan trọng cần thiết phải khôi phục niềm tin.
Giữa những thách thức toàn cầu nhiều mặt, bao gồm xung đột địa chính trị, biến đổi khí hậu.
Và những tiến bộ trong công nghệ.
Việt Nam là một trong 9 đối tác được WEF đề xuất phối hợp tổ chức đối thoại chiến lược quốc gia với WEF.
Và Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính là một trong 8 lãnh đạo các nước có phiên đối thoại riêng với WEF.
Điều này thể hiện sự quan tâm, ghi nhận và đánh giá cao của WEF cũng như các tập đoàn đa quốc gia.
Đối với vai trò, vị thế quốc tế, những thành tựu và tầm nhìn phát triển của Việt Nam.
Diễn ra trong gần một tuần, từ ngày 15 đến ngày 19 tháng.
Các đại biểu sẽ tham dự nhiều phiên họp và đưa ra các đề xuất với chương trình nghị sự xoay quanh bốn nội dung quan trọng.
Gồm an ninh và hợp tác trong một thế giới rạn nứt, tạo việc làm và tăng trưởng cho kỷ nguyên mới.
Trí tuệ nhân tạo, động lực cho nền kinh tế và xã hội và xây dựng chiến lược dài hạn về khí hậu, thiên nhiên và năng lượng.
Trong ngày 15 tháng 1, hàng nghìn nông dân, tài xế xe tải và công nhân nông nghiệp đã giăng máy kéo.
Và các thiết bị hạng nặng khác trước cổng Brandenburg mang tính biểu tượng ở Berlin của Đức.
Mục đích của biểu tình là nhằm phản đối kế hoạch chấm dứt trợ cấp thuế đối với phương tiện chạy dầu diesel của chính phủ nước này.
Cảnh sát Đức ước tính là có khoảng 10.000 người và ít nhất 3.000 máy kéo đã tham gia biểu tình.
Trong khi khoảng 2.000 máy kéo nữa đang trên đường đến tham gia sự kiện kéo dài một tuần này.
Hiện giao thông ở nhiều khu vực của Berlin đã bị gián đoạn do biểu tình.
Tổng cộng 1.300 cảnh sát đã được triển khai để kiểm soát trật tự.
Berlin đã công bố kế hoạch cắt giảm trợ cấp và dừng giảm thuế đối với xe chạy bằng diesel và xe nông nghiệp.
Sau khi việc trợ cấp này gây thiếu hụt hàng tỷ euro trong ngân sách chính phủ.
Giới chức Đức vào hôm 4 tháng 1 đã tuyên bố việc cắt giảm thuế sẽ được thực hiện theo một lộ trình trong 3 năm.
Tuy nhiên, các nông dân cho rằng nhượng bộ này là chưa đủ.
Hãng sản xuất máy bay lớn nhất thế giới Boeing của Mỹ sẽ tăng cường kiểm tra chất lượng đối với dòng máy bay 737 MAX.
Sau hàng loạt sự cố những ngày qua.
Đặc biệt là vụ việc bung cửa sổ khi đang bay ở bang Oregon vào ngày 5 tháng 1.
Theo Chủ tịch kiêm giám đốc điều hành mảng máy bay thương mại của Boeing, ông Stan Deal.
Hãng sẽ cử một đội đến Spirit AeroSystems, công ty chuyên sản xuất và lắp đặt cửa máy bay liên quan đến sự cố.
Để kiểm tra 50 điểm khác nhau trong dây chuyền sản xuất, đồng thời nghiệm thu sản phẩm.
Trước khi các thân máy bay được chuyển đến cơ sở chế tạo của Boeing tại bang Washington.
Ngoài ra, cả Boeing và Spirit sẽ cho phép các hãng hàng không tiếp cận 700.
Cơ sở chế tạo để tiến hành các cuộc thanh tra riêng.
Boeing cũng sẽ tổ chức các cuộc họp nhân viên về quản lý chất lượng và thuê một bên ngoài.
Để tiến hành đánh giá độc lập về quy trình chế tạo.
Quyết định trên được đưa ra sau khi cơ quan quản lý hàng không Mỹ hôm 12 tháng 1.
Thông báo gia hạn lệnh đình chỉ bay vô thời hạn đối với 171 máy bay thuộc dòng Boeing 737 MAX 9.
Để chờ kiểm tra an toàn.
Hôm 5 tháng 1 vừa qua, máy bay Boeing 737 MAX 9 của hãng hàng không Alaska Airlines.
Đã buộc phải hạ cánh khẩn cấp.
Ở Portland, bang Oregon, Mỹ, do bị bung cửa trong quá trình bay.
Nhiều hãng hàng không không chỉ ở Mỹ mà còn ở nước ngoài đã đình chỉ hoạt động đối với dòng máy bay này.